Theo mục tiêu nghị quyết 39 của Bộ Chính trị, đến năm 2021, tinh giản tối thiểu 10% biên chế của bộ ban ngành, tổ chức, tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2019, tỉnh Lào Cai đã hoàn thành chỉ tiêu toàn tỉnh tinh giản biên chế hơn 10%.
Theo đó, toàn tỉnh Lào Cai đã thực hiện tinh giản được hơn 3 biên chế và cắt giảm gần 1.800 chỉ tiêu biên chế.
Từ năm 2015 đến nay, toàn tỉnh đã giảm 188 đầu mối đơn vị trực thuộc, 160 lãnh đạo.
Theo kế hoạch giai đoạn 2019-2020 và sau năm 2020, tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục sáp nhập 742 thôn, tổ dân phố.
Để thực hiện đủ số biên chế cần giảm theo lộ trình, tỉnh Lào Cai đã tập trung vào một số giải pháp như kiện toàn các đơn vị hành chính.
Tinh gọn về đầu mối, giảm các tổ chức trung gian, sáp nhập những đơn vị có chức năng nhiệm vụ tương đồng.
Sắp xếp và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Kiên quyết tinh giản những nơi thừa, những cá nhân có năng lực chuyên môn và phẩm chất đạo đức kém.